Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên trong đêm bốn tháng 8 và ngày năm tháng 8 ở Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa, mưa vừa, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở các huyện miền núi.
Cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất cấp 1 đến cấp 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ngập lụt ở vùng trũng nhiều tỉnh miền núi khu vực Bắc Bộ.
Thanh Hóa, Nghệ An, đặc biệt tại các huyện sau.
Tỉnh Thanh Hóa: Mường Lát, Quan Hóa, Quan Sơn, Lang Chánh, Bá Thước, Thường Xuân, Như Xuân, Ngọc Lặc.
Tỉnh Nghệ An: Kỳ Sơn, Tương Dương, Con Cuông, Quế Phong, Quỳ Châu, Quỳ Hợp.
Tỉnh Quảng Ninh, huyện Hoành Bồ, Ba Chẽ, Bình Liêu.
Tỉnh Bắc Cạn, huyện Ba Bể, Bắc Nẵm.
Tỉnh Lai Châu, Phong Thổ, Mường Tè, Nậm Nhùn, Tân Uyên, Than Uyên.
Tỉnh Điện Biên, Mường Nhé, Nậm Pồ, Mường Trà, Điện Biên Đông.
Tỉnh Sơn La, huyện Sông Mã, Quỳnh Nhai, Mường La, Phù Yên, Bắc Yên, Thuận Châu, Vân Hồ.
Tỉnh Hòa Bình, huyện Đà Bắc, thành phố Hòa Bình, Cao Phong, Tân Lạc, Mai Châu.
Tỉnh Lào Cai, Bát Sát, Sapa, Văn Bàn.
Tỉnh Yên Bái, Mù Cang Chải, Trạm Tấu, Văn Chấn, thị xã Nghĩa Lộ.